Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba xe ô tô tải vừa xảy ra vào sáng nay trên đường Tránh Huế thuộc địa bàn thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế, hậu quả ba người thương vong.
Tại hiện trường cho thấy xe tải biển số 75C 00609 do anh Trương Bình, trú tại Hương Trà, Thừa Thiên Huế, chạy theo hướng Nam Bắc, đến địa điểm trên đã tông vào xe tải 36C 08170 do lái xe tên Hùng điều khiển.
Vừa lúc đó thì xe container 51C 32154 do anh Đặng Viết Toàn, trú Phù Mỹ, Bình Định điều khiển lao tới không phanh kịp, đã đẩy đuôi xe tải do tài xế Trương Bình lái, khiến chiếc xe này lao vào xe tải của anh Hùng điều khiển.
Hậu quả, anh Hùng tử vong ngay tại chỗ, phụ lái của anh Hùng và tài xế Trương Bình bị thương nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an thị xã Hương Trà đã kịp thời đến hiện trường điều động xe cẩu hạng nặng và hàng chục cảnh sát giải tỏa ba chiếc xe bị tai nạn.
Giao thông trên đoạn đường này bị ách tắc đến 10 giờ trưa mới được thông xe.